Bọc doanh nhân sống sang chảnh để buôn bán ma túy. Hành vi phạm tội của bị cáo này được một cô gái quê Quảng Bình giúp sức. Ngày 27 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Thị Bích Mỹ, sinh năm 1994.
Trú tại thôn 1 xã Đức Bồng, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh và Nguyễn Thị Huế, sinh năm 1996, trú tại tổ 9 phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, về tội mua bán trái phép chất ma túy, quy định tại điểm H khoản 4, điều 251 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát kết luận, trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2023 đến ngày 21 tháng 6 năm 2023, Nguyễn Thị Bích Mỹ đã mua ma túy của hai người đàn ông không rõ nhân thân lai lịch với tổng khối lượng 1.600.
Nguyễn Thị Bích Mỹ thu giữ khoảng 2.500 viên thuốc lắc có khối lượng 976,8 gram, hai túi ni lông chứa 124,6 gram ketamin.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Thị Bích Mỹ tại tổ dân phố Liên Phú, phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh.
Cơ quan điều tra tiếp tục thu giữ hai túi ni lông chứa 513,3 gram ketamin.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của Nguyễn Thị Huế tại số nhà 33 đường Nguyễn Cư Trinh, tổ dân phố 9, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra phát hiện thu giữ tại nhà Nguyễn Thị Huế 15 túi ni lông chứa 1.500 viên thuốc lắc có khối lượng là 661,5 gram.
Ba túi ni lông chứa 196,1 gram ketamin.
Theo lời khai ban đầu, cả hai mua ma túy về bán cho các đối tượng trên địa bàn để kiếm lời.
Lý lịch của bà trùm phân phối ma túy ở Hà Tĩnh.
Nhìn phong thái nhẹ nhàng của Xuân, ít ai có thể hình dung Thị lại là một bà trùm phân phối ma túy cho các con nghiện trên địa bàn Nghệ An, Hà Tĩnh.
Tại phiên tòa, mỗi lần nhắc đến đứa con mới ở độ tuổi lên ba, sớm đã phải chịu cảnh không cha thiếu mẹ.
Hoàng Thị Thanh Xuân sinh năm 1975, chú tổ dân phố 5, thị trấn Đức Thọ, huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh, lại khát khao trở về với cuộc sống đời thường.
Thế nhưng, niềm mong mỏi ấy rất khó.
Để trở thành hiện thực. Với hành vi vận chuyển trái phép 185,7189 gam methamphetamine, mức hình phạt 20 năm tù khiến đường về của người phụ nữ ấy vô cùng sa ngái.
Nhìn phong thái nhẹ nhàng của Xuân, ít ai có thể hình dung Thị lại là một bà trùm phân phối ma túy cho các con nghiện trên địa bàn Nghệ An, Hà Tĩnh.
Cuối năm 2022, qua công tác nắm tình hình địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phát hiện trên địa bàn huyện Đức Thọ nổi lên đối tượng Hoàng Thị Thanh Xuân có.
Nhiều biểu hiện nghi vấn.
Sau thời gian theo dõi giám sát, lực lượng chức năng phát hiện Xuân thường xuyên gặp gỡ, trao đổi với nhiều đối tượng ma túy tại các địa bàn huyện Đức Thọ, Hương Sơn và thành phố Vinh, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Cùng với các thông tin tài liệu thu thập được, lực lượng cảnh sát điều tra có đủ căn cứ xác định Xuân thường xuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng mua bán lẻ, đồng thời xác lập chuyên án để đấu tranh làm rõ.
Quá trình theo dõi hồi 7 h 20 phút ngày 6 tháng 1 năm 2023.
Tại khu vực trường mầm non thị trấn Đức Thọ, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Hoàng Thị Thanh Xuân đang có hành vi vận chuyển trái phép 185,7189 gam methamphetamine.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Xuân, công an phát hiện thu giữ thêm 57,1082 gam methamphetamine, không chỉ là bà trùm ma túy.
Quá khứ của Xuân còn ghi dấu ấn với các thành tích bất hảo.
Người phụ nữ này từng bị xử phạt 10 năm tù về tội mua bán đánh cháo hoặc.
Chiếm đoạt trẻ em. Từng chấp hành bản án 7 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 20 tháng 6 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh đã đưa vụ án Hoàng Thị Thanh Xuân phạm tội vận chuyển trái phép chất ma túy ra xét xử trực tuyến.
Do là người khuyết tật nên bị cáo thuộc đối tượng được trợ giúp pháp lý và được trợ giúp viên pháp lý của Trung tâm trợ giúp pháp lý nhà nước tỉnh Hà Tĩnh đứng ra bào chữa.
Lật dở từng trang lý lịch của Xuân, ánh mắt của nữ trợ giúp viên pháp lý bất chợt dừng lại ở dòng chữ.
Chồng đã mất, có một con, sinh năm 2020.
Quá trình tìm hiểu vụ án, trợ giúp viên pháp lý được biết hoàn cảnh của Xuân khá éo le khi người chồng đã qua đời trong một vụ tai nạn.
Bản thân Xuân là một người khuyết tật. Sau khi trải qua trận tai biến, giờ đây một bên tay của bị cáo đã bị liệt.
Chân không thể đi lại bình thường. Bị cáo đang nuôi con nhỏ mới 3.
Tuổi. Trước.
Bục khai báo với thái độ thành khẩn, Hoàng Thị Thanh Xuân khai nhận mọi hành vi phạm tội.
Xuân trải lòng, từ ngày bước chân vào trại tạm giam, bị cáo biết rằng bản thân mình một lần nữa khó thoát khỏi mức án cao.
Bị cáo chấp nhận mọi hình phạt do hội đồng xét xử đưa ra và ân hận với những tội lỗi của mình.
Dù đã chấp nhận buông tay, chấp nhận chịu mọi sự trừng phạt của pháp luật.
Song mỗi lần nghĩ tới đứa con mới 3 tuổi đã sớm chịu cảnh không cha thiếu mẹ.
Nỗi buồn sâu thẳm trong Xuân lại dâng trào.
Hai hàng nước mắt lăn dài trên đôi gò má người đàn bà tội lỗi.
Chủ tọa phiên tòa phân tích, hơn 20 năm trôi qua, bị cáo đã chọn cho mình lối sống sai lầm và phải đánh đổi bằng chính tuổi trẻ, cuộc đời.
Là một người mẹ, lẽ ra bị cáo phải cố gắng để tương lai con trẻ tốt đẹp hơn.
Thế nhưng bị cáo đã không giữ được bản lĩnh để một lần nữa xa lưới pháp luật.
Lần này có lẽ đường về của bị cáo sẽ còn rất xa.
Hành vi của Hoàng Thị Thanh Xuân là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm trật tự an toàn xã hội.
Gây bất bình trong dư luận quần chúng nhân dân.
Hội đồng xét xử khẳng định bị cáo phải nhận mức án tương xứng.
Vừa thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật, vừa có ý nghĩa răn đe phòng ngừa.
Với tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy, hội đồng xét xử đã tuyên Hoàng Thị Thanh Xuân 20 năm tù giam.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.